Thưa quý vị, góp phần làm nên thành công chung của một kỳ liên hoan thì không thể không kể đến các thành viên ban giám khảo.
Và với kỳ liên hoan truyền hình phát thanh Công an Nhân dân lần thứ 13, đây đều là những người có kinh nghiệm và có uy tín nghề nghiệp.
Và xin mời quý vị cùng gặp gỡ họ trong phóng sự sau.
Nhà báo Đỗ Đức Hoàng, trưởng ban thời sự Đài Truyền hình Việt Nam đã tham gia nhiều cuộc thi và liên hoan báo chí.
Nhưng đây là lần đầu tiên anh tham gia làm trưởng ban giám khảo chấm thể loại các tác phẩm báo chí ở liên hoan chuyên ngành.
Theo anh, điều đáng mừng là các tác phẩm của Liên hoan truyền hình phát thanh Công an Nhân dân lần này.
Tỷ lệ các tác phẩm phản ánh mảng tiêu cực và tích cực của xã hội có tỷ lệ cân bằng. Tôi thấy cũng rất ngạc nhiên ở chỗ là có rất nhiều cuộc thi báo chí thì cái mảng đề tài tiêu cực, mảng đề tài có vấn đề là thường là nhỉnh hơn cái mảng đề tài tích cực. Và cái đấy là cái mà những nhà tổ chức với cả ban tổ chức là không bao giờ mong muốn.
Nhưng mà thực tế thì nó như thế, bởi vì là những cái mảng đề tài về tiêu cực ấy thì nó thường nó hấp dẫn những cái người làm báo hơn.
Thế còn cái mảng đề tài tích cực ấy thì muốn làm tích cực mà hay thì phải là một người rất có trình độ.
Là đúng theo cái tinh thần là lấy tích cực đẩy lùi tiêu cực, lấy cái đẹp dẹp cái xấu.
Thì cái mảng đề tài mà trong các tác phẩm báo chí của truyền hình Công an Nhân dân đợt này, tôi thấy là cái điều đấy là rất rõ rệt.
Ban giám khảo của kỳ liên hoan lần này.
Đều là những nhà báo, nghệ sĩ có nhiều kinh nghiệm và có uy tín cao.
Bởi vậy, liên hoan cũng sẽ là cơ hội để trang bị thêm kiến thức cho các cán bộ chiến sĩ công an làm truyền hình phát thanh ở các đơn vị trên cả nước.
Nhất là khi có sự tham gia, chia sẻ kinh nghiệm của các chuyên gia hàng đầu về phân phối nội dung số.
Cái kỳ vọng của chúng tôi của những năm tổ chức trước ấy không phải là cứ mỗi mỗi cuộc tập huấn như thế này anh em có thể thao tác được hết tất cả.
Nhưng mà ít nhất là anh em.
Đã mở ra được một cái cách nhìn nhận, cách tiếp cận những vấn đề mới, một cách thức làm mới.
Sau đó thì anh em bắt đầu vào cái công việc cụ thể đó thì sẽ có những chuyên gia và đội ngũ chuyên gia mình mời bên ngành ngoài hoặc là chính anh em của truyền hình Công an Nhân dân.
Thì rõ ràng là đó là phương pháp đúng để chúng ta cùng nâng toàn bộ cái đội ngũ tuyên truyền của lực lượng công an chúng ta sẽ hiệu quả hơn.
Với những tác phẩm nghệ thuật và chương trình chuyên biệt vốn là một trong những thế mạnh tuyên truyền của lực lượng báo chí công an nhân dân.
Ban giám khảo tại liên hoan lần này đặt nhiều kỳ vọng vào sự đầu tư về chất lượng của các tác phẩm dự giải.
Theo nhà báo Nguyễn Hoàng Long, Phó Giám đốc Trung tâm Phim Tài liệu Đài Truyền hình Việt Nam, các tác phẩm báo chí nói chung.
Trong đó có các tác phẩm dự thi lần này phải vừa đảm bảo về tính nghiệp vụ chuyên ngành, vừa phải là tác phẩm báo chí đem lại cảm xúc cho khán giả.
Đối với cái sản phẩm chuyên biệt như này thì cái việc mà làm sao mang được cái hơi thở cuộc sống.
Vi phạm những cái gọi là những bí mật mang tính nghiệp vụ là một điều cực kỳ khó.
Nhưng nếu mà chúng ta vượt được qua cái này, các tác giả mà vượt qua được thì nó là những cái sản phẩm có thể đem lại những cảm xúc cho khán giả.
Và đồng thời nó còn vừa là ghi nhận một cái lực lượng, ghi nhận những nỗ lực cố gắng của một lực lượng rất là đặc biệt trong xã hội.
Đem đến cho khán giả hay là những cộng đồng xã hội có một cái nhìn toàn diện hơn, khách quan hơn về lực lượng công an nhân dân.
Không chỉ là một cuộc thi các tác phẩm báo chí, Liên hoan truyền hình phát thanh Công an Nhân dân.
Còn là nơi để cán bộ làm công tác tuyên truyền của lực lượng công an nhân dân.
Trao đổi kiến thức, kinh nghiệm báo chí của những người làm truyền hình, phát thanh trong và ngoài lực lượng công an nhân dân.
Những tác phẩm có giá trị cao, những phát hiện mới, đấu tranh quyết liệt với cái xấu.
Góp phần bảo vệ an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội, đồng thời nêu bật được những chiến công, thành tích và công hiến hy sinh của cán bộ chiến sĩ công an trên cả nước.
Vì cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân sẽ được tôn vinh tại liên hoan lần này.